Sau cơn bão số 9, thì huyện miền núi Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi đã xuất hiện nhiều vết nứt núi.
Những điểm nứt có nguy cơ sạt lở, đe dọa tới tính mạng của người dân sống dưới chân núi.
Chính quyền địa phương đã kiểm tra các vết nứt để có những biện pháp an toàn cho bà con.
Tại xã Trà Hiệp, vết nứt núi mới dài khoảng 30 m, có độ rộng từ 10 cm đến 30 cm, sâu từ 0,5 m đến 1 m.
Ngay phía dưới chân núi này là khu vực dân cư với gần 20 hộ sinh sống.
Nếu tình hình mưa lớn kéo dài thì nguy cơ sạt lở quả đồi này đe dọa trực tiếp đến các hộ dân bên dưới. Tối hôm kia.
Sau cơn bão số 9 thì bà con sau cơn bão số 9 bà con đi dạo coi keo, coi vườn quế, rồi lên trên đây thì gặp vết nứt thì bà con thì cũng báo với chính quyền địa phương để khắc phục lại hậu quả coi như là vết nứt nguy cơ cho bà con nhân dân. Sau nhiều đợt mưa lớn tại huyện Trà Bồng xuất hiện thêm 4.
Vết nứt núi, điểm sạt lở mới tại 5 xã và thị trấn của huyện Trà Bồng.
Kiểm tra khảo sát các khu vực này có khoảng 80 hộ dân sinh sống và chịu ảnh hưởng trực tiếp nếu sạt lở núi xảy ra.
Lo ngại nhất hiện nay là mưa lớn, nhiều tuyến đường chưa thể thông về các xã.
Nên việc di rời, tìm kiếm nơi ở mới an toàn cho người dân còn khó khăn.
Sáng nay đi kiểm tra lại đó thì bây giờ cái phương án trước mắt là phải thông báo cho bà con và xác định cái điểm di dời khẩn cấp.
Còn cái lâu dài thì huyện sẽ tính cái.
Qua theo dõi cái vết nứt này để cái biểu hiện của nó như thế nào thì huyện sẽ có cái phương án lâu dài là phải di dời cái 8 hộ này.
Để bảo đảm an toàn cho nhân dân trong các cơn bão sắp tới.
Chính quyền địa phương huy động nhân lực tại cơ sở, lực lượng Ủy ban nhân dân xã.
Sơ tán những hộ dân trong khu vực nguy hiểm đến các điểm tập trung.
Đồng thời, khoanh vùng vị trí, không tiếp cận các vùng, khu vực có điểm nứt núi mới.
Trước khi có các biện pháp xử lý an toàn vùng nứt núi.